Con không nhận thức được, con chưa thể nhận thức được đấy là hành vi dâm ô.

như là không có chuyện gì thành ra

Tâm tôi cho con ở nhà với ông những ngày.

Ông làm xong thì ông có bảo là vẫn tiếp xúc vui vẻ như là không có chuyện gì xảy ra. Nếu mà cứ trốn tránh ấy, thì mẹ sẽ phát hiện là có chuyện gì. Nên ông bảo là.
Đến đây thì thực ra chương trình không có ép khách mời.
Phải công bố nhiều hơn những vấn đề về nhân thân.
Nhưng nếu chị không thấy ngại.
Và nếu để cho khán giả thấy được câu chuyện này nó hiện thực như thế nào.
Thì có thể cho tôi biết được là câu chuyện này của gia đình chị.
Là diễn ra ở địa phận nào của tỉnh nào, thành phố nào?
Nhà tôi thì ở tại Hà Nội. Hà Nội, vâng. Vâng. Đó.
Chúng ta thấy ngay giữa thủ đô Hà Nội.
Những cái bi kịch vẫn có thể xảy ra ở những gia đình.
Mà chúng ta thấy rằng chị là một người phụ nữ hiện đại.
Công việc làm ổn định.
Có cái nhận thức tôi nghĩ rằng rất là tiến bộ.
Lắp camera trong nhà để giám sát cũng như là để bảo vệ các con.
Và mọi người thành viên trong gia đình.
Nhưng cũng không có thể ngăn ngừa được hết những hành vi của những người có dã tâm.
Rất đáng buồn, đó lại chính là ông nội của cháu.
Bây giờ chúng ta sẽ cùng trò chuyện với chị thêm.
Để biết được là những người xung quanh.
Sau khi sự kiện được phát giác ra.
Thì có hành xử như thế nào?
Điều đầu tiên tôi muốn hỏi chị.
Tôi sẽ không hỏi về chị.
Anh ấy phản ứng thế nào?
Anh ấy thì.
Không có một phản ứng gì.
Để bảo vệ con mình.
Bởi vì con là con.
Chính bản con ruột của anh ấy đẻ ra.
Anh không có một phản ứng gì để bảo vệ con.
Hay anh ấy không hề có một cái hành động gì để giang tay để bảo vệ lấy con mình.
Mà anh ấy chỉ đứng về về phía một người bố.
Tất nhiên anh ấy, chồng tôi là về mặt đạo lý.
Bảo vệ bố là đúng.
Nhưng còn con thơ thì sao?
Thực ra tôi rất là phẫn nộ về cái thái độ của chồng mình.
Mặc dù hiện tại chúng tôi đã ly hôn.
Chúng tôi ly hôn cũng với cái lý do nó khủng khiếp lắm. Chồng mình ngủ với em của mình, dẫn đến chúng tôi phải ly hôn. Ôi trời. Và đến khi có quyết định ly hôn thì tôi mới phát hiện ra cái chuyện của con tôi như thế này. À, thế là bây

chúng tôi li hôn cũng với cái lý do nó khủng khiếp lắm
Chỉ chứng kiến câu chuyện. Vâng. Nghĩa là em tôi xuống xuống Xuống không xuống bán hàng cho tôi vì tôi có cửa hàng. Xuống chơi. Thì sau một.
Tháng thì hai người quan hệ bất chính với nhau. Rồi. Tôi có đi qua đêm để làm gì? Thú thực với mọi người.

Còn tôi ở nhà thì sẽ không nói lên được điều gì cả. Bởi vì rất cay đắng, chứ không sung sướng gì để mà mình làm những cái việc đó. Và sau đấy thì tôi cũng có quyết định ly hôn.
Và đến khi có quyết định ly hôn của tòa.
Tòa án Hai Bà Trưng. Và mẹ con tôi cũng chuẩn bị dọn đi một nơi khác cho con có một cuộc sống khác.
Cuộc sống mới thì mới vỡ lở ra cái chuyện rằng ông nội đã có hành vi dâm ô với cháu. Trong quá trình còn ở với nhau những cái ngày.
à thế là mình sâu chuỗi lại một chút cho lê anh
lê anh nói gì cho khán giả có thể hình dung được
nhưng vẫn xin bắt tay chị một lần nữa
Tâm lý của bố nói chung là để ổn định khi mà.
Trước cơ quan công quyền để bố còn có một cái tâm lý tốt. Việc của ai, chồng tôi trả lời rằng.
Việc của ai người ấy lo, ai làm người ấy chịu, anh phải lo cuộc sống của anh.
Thế tôi có hỏi lại anh không lo cho con anh à? Đấy là câu hỏi đấy của tôi sẽ có.
Không có câu trả lời của chồng.
Chồng tôi sẽ im lặng. Và tôi cũng chấp nhận.

Đã quyết định rồi. Ừ, bởi vì là chồng tôi cũng có ép tôi khai vào cái tờ đơn không cấp dưỡng, vợ chồng chúng tôi thuận tình không cấp dưỡng nuôi con thì chồng tôi. là không
Mới ký cái đơn ly hôn. Và chị.

Con xảy ra như thế này nhưng anh ấy cũng lơ đi, cũng không có một ý kiến gì động viên con hay như thế nào, hay hỏi xem.
à không phải là gì chứng kiến câu chuyện

Gì không? Cháu thì thực ra là với con cái, vì con thơ mà, tình cảm của bố mẹ là gần nhất. Con dù bố thế nào tôi cũng.